Tôi nói tuyệt đối không được cậy quyền cậy thế, lợi dụng cương vị và nghiệp vụ để công tác, để làm những cái điều bất chính. Kiên quyết điều tra, đưa ra ánh sáng, xử lý nghiêm minh các vụ án, vụ việc về kinh tế, tham nhũng, tiêu cực, được đánh giá là một trong những điểm sáng của lực lượng công an nhân dân trong thời gian qua.
Cuối tháng 5, làm việc với đoàn công tác số 8 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực, Bộ trưởng Tô Lâm một lần nữa khẳng định Bộ Công an không chỉ đấu tranh quyết liệt phòng chống tội phạm tham nhũng tiêu cực mà còn thực hiện nhiệm vụ này ngay trong nội bộ.
Sai phạm của cán bộ đảng viên, ngay cả là cán bộ chỉ huy, cần phải được nghiêm túc phê bình xử lý.
Câu chuyện tại tri bộ đội thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Người đứng đầu chi bộ này đã bị điều chuyển công tác do thiếu trách nhiệm, vi phạm quy trình công tác, dẫn đến việc bị can bỏ trốn trong quá trình bị dẫn giải phục vụ xét xử.
Công an quận cũng đã thống nhất báo cáo với cả Đảng ủy Công an thành phố, quận ủy để điều động.
Đồng chí sang một cái vị trí công tác khác để làm sao có cái tính răn đe giáo dục.
Kể từ lúc mà điều động đồng chí bí thư cấp trưởng một đơn vị sang cái vị trí công tác khác thì có cái tính răn đe đối với các chi bộ trực thuộc Đảng bộ Công an quận.
Cũng như đảng viên công an quận nhìn vào đấy để có cái hướng khắc phục và phấn đấu.
Xử lý sai phạm của cá nhân đã trở thành cơ hội để tập thể tự soi, tự sửa mình.
Nội dung sinh hoạt tri bộ.
Được đổi mới, tăng cường giáo dục chính trị tư tưởng, siết chặt quy trình công tác, điều chỉnh trong phân công nhiệm vụ để phù hợp hơn với sở trường cán bộ.
Đấy là một bài học sâu sắc đến cấp ủy chỉ huy và từng cán bộ đồng chí đảng viên.
Để đấy để anh em cấp dưới nhìn vào và người ta đánh giá rằng cấp ủy chi bộ và chỉ huy của chúng ta là thẳng thắn, trung thực và đánh giá sát.
Không vì chúng ta là chỉ huy mà chúng ta bao bọc nhau.
Trên tinh thần khách quan, minh bạch, nghiêm cấm bao che, né tránh.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an kiên quyết xử lý nghiêm sai phạm của đảng viên, cán bộ chiến sĩ, kể cả là lãnh đạo cao cấp.
Chỉ tính trong năm 2021, các cấp ủy chi bộ trong Công an Nhân dân đã tiến hành kiểm tra, giám sát trên 3.000 lượt tổ chức đảng, gần 20.000 lượt đảng viên, xem xét thi hành kỷ luật 4 tổ chức đảng và trên 1.000 đảng viên.
Bộ Công an đã kiểm tra 92 lượt đơn vị thuộc 21 công an đơn vị địa phương, phát hiện xử lý 5 tập thể, 143 cá nhân vi phạm điều lệnh.
Kỷ luật đi đôi với giáo dục. Điều lệnh nội vụ, điều lệnh đội ngũ, quy trình, chế độ công tác, lễ tiết tác phong, nề nếp sinh hoạt trong toàn lực lượng nhờ đó được củng cố. Cái việc thực hiện nghiêm túc xử lý những cán bộ vi phạm như vậy có hai cái tác dụng: tạo răn đe phòng ngừa trong lực lượng công an, nhắc nhở tất cả những sĩ.
bộ công an đã tiến hành kiểm tra giám sát trên ba lượt đảng viên xem xét thi hành quy luật bốn tổ chức đảng gần hai mươi lượt đảng viên xem xét thi hành quy luật bốn tập thể một trăm bốn mươi ba cá nhân vi phạm điều lệnh

bộ công an đã tiến hành kiểm tra giám sát trên ba lượt đảng viên xem xét thi hành quy luật bốn tập thể một trăm bốn mươi ba cá nhân vi phạm điều lệnh
bộ công an đã tiến hành kiểm tra giám sát trên ba lượt đảng viên xem xét thi hành quy luật bốn tổ chức đảng gần hai mươi lượt đảng viên xem xét thi hành quy luật bốn tổ chức đảng
bộ công an đã tiến hành kiểm tra giám sát trên ba lượt đảng viên xem xét thi hành quy luật bốn tổ chức đảng gần hai mươi lượt đảng viên xem xét thi hành quy luật bốn tổ chức đảng

bộ công an đã tiến hành kiểm tra giám sát trên ba lượt đảng viên xem xét thi hành quy luật bốn tổ chức đảng gần hai mươi lượt đảng
bộ công an đã tiến hành kiểm tra giám sát trên ba lượt đảng viên xem xét thi hành quy luật bốn tổ chức đảng